Yên Bái là địa phương chịu nhiều thiệt hại do cơn bão số 3 gây ra.
Nhằm kịp thời động viên, chia sẻ và giúp đỡ cho người dân vùng tâm lũ Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm ở khắp mọi miền của Tổ quốc đã đến thăm hỏi.
Tặng quà, trợ cấp lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Đoàn công tác của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Yên Bái.
Đã đến động viên và hỗ trợ các nhu yếu phẩm, đến chia sẻ mất mát với nhân dân vùng lũ Văn Chấn.
Huyện Văn Chấn là địa phương chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản khi có 7 người chết.
Theo báo cáo của Mặt trận Tổ quốc tỉnh Yên Bái, đã tiếp nhận ủng hộ từ các tỉnh bạn.
Các cơ quan doanh nghiệp cá nhân gần 7 tỷ đồng ủng hộ nhân dân vùng bị thiên tai.
Hàng chục tấn gạo, máy bơm nước và nhiều nhu yếu phẩm khác.
Huyện Văn Chấn đã thành lập 5 cái đoàn công tác để đi 5 cái xã khó khăn để chỉ đạo khắc phục lũ.
Huyện cũng đã thành lập cái ban tiếp nhận hàng cứu trợ lũ lụt thiên tai.
Trong đó Hội Chữ thập đỏ là một thành viên.
Ngay từ khi mà hôm thành lập thì Hội Chữ thập đỏ cũng đã tổng hợp khảo sát các danh sách thiệt hại.
Và đồng thời là thông tin cho hội chữ thập đỏ cấp trên để hội chữ thập đỏ cấp trên và các đơn vị biết được.